Thưa quý vị, theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, trong ngày hôm nay toàn quốc xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm 27 người tử vong, 67 người bị thương.
So với ngày hôm qua đã giảm 23 vụ tai nạn giao thông, giảm một người tử vong, giảm 20 người bị thương, trong đó hầu hết đều xảy ra trên đường bộ.
Đường sắt xảy ra một vụ tai nạn khiến 23 người thương vong.
Cũng trong ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý gần 11.500 trường hợp vi phạm giao thông, phạt tiền 30 tỷ 618 triệu đồng, tạm giữ hơn 250 xe ô tô, hơn 6.240 xe mô tô, tước hơn 3.000 giấy phép lái xe các loại.
Riêng vi phạm về nồng độ cồn xử lý gần 5.600 trường hợp, về tốc độ gần 2.700 trường hợp, vi phạm về ma túy là 11 trường hợp.
Cảnh sát giao thông Tuy Phước, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định vừa bắt giữ nam thanh niên lái xe máy đâm một cảnh sát giao thông bị thương.
Và trưa ngày hôm nay, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước gồm 9 cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1.
Đã phát hiện xe máy không biển số do một nam thanh niên điều khiển chạy hướng Bắc Nam nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, nam thanh niên không chấp hành hiệu lệnh mà còn tăng ga bỏ chạy và đâm vào một đại úy cảnh sát giao thông làm cả hai ngã xuống đường.
Đối tượng đã bị tổ công tác bắt giữ, đại úy cảnh sát giao thông bị đa chấn thương, được đồng đội đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Theo thông tin ban đầu, người điều khiển phương tiện vi phạm sinh năm 2007, trú tại tỉnh Đắk Lắk, âm tính với ma túy và không vi phạm về nồng độ cồn.
Với tinh thần xuyên đêm xuyên Tết đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân đón Tết an toàn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng công an các huyện, thành phố dọc tuyến quốc lộ 20 đã huy động 100% quân số bám đường suốt ngày đêm trong dịp Tết.
Ghi nhận tại cửa ngõ phía Nam của tỉnh Lâm Đồng, trong những ngày qua khá đông người dân du khách di chuyển vào Lâm Đồng.
Để du xuân chúc Tết. Để đảm bảo an toàn trên suốt tuyến quốc lộ 20, trạm cảnh sát giao thông Madagui đã chủ động phối hợp cùng công an các huyện thành phố tổ chức kiểm tra nồng độ cồn, ma túy và xử lý tình trạng phóng nhanh vượt ẩu.
Đối với các trường hợp tài xế say xỉn, cán bộ chiến sĩ vừa kiên quyết trong xử lý, vừa mềm dẻo phân tích, thuyết phục để người vi phạm chấp hành.
Quân số ở trạm là trực chiến 100% trong cái dịp Tết Nguyên đán này.
Giữa trạm cảnh sát giao thông Madagui và chốt đèo Bảo Lộc có sự phối hợp với nhau về kiểm tra tốc độ.
Dưới này chúng tôi sẽ tổ chức một chốt chặn ở điểm đầu vào giáp với địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Trên kia thì có một chốt trên đầu đèo Bảo Lộc.
Đây là cũng dịp đầu năm mới nên là khi mà mình tổ chức thực hiện vừa đảm bảo an toàn giao thông cho người dân, cho các phương tiện trên đường.
Cũng là thông qua cái dịp đầu năm mới này thì cũng hướng dẫn rồi tuyên truyền cho người dân hiểu về luật giao thông rồi tác hại của rượu bia khi tham gia giao thông.
Thì hiện tại là quân số là 100%, chúng tôi sẽ chia ca 6 tiếng một ca, rồi đảm bảo là khép kín thời gian, khép kín địa bàn.
Bảy ngày nghỉ Tết năm nay, lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện 100% quân số để bảo đảm trật tự an toàn giao thông và hoạt động vui xuân đón Tết của nhân dân.
Ngoài việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân chủ yếu gây ra tai nạn giao thông, thì các tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng còn kiểm tra ma túy, hình sự đối với những đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.

ngoài việc xử lý nghiêm các hành vi phạm là nguyên nhân chủ yếu gây ra tai nạn giao thông và hoạt động vui xuân đón tết của nhân dân